Thưa quý vị, theo thông tin mà chúng tôi vừa nhận được thì sau khi đấu tranh đến chiều ngày hôm nay.
Công an tỉnh Bình Thuận đã xác định được kẻ chủ mưu cầm đầu trong nhóm đối tượng hoạt động tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng lớn.
Số lượng cực lớn nghi là vàng trái phép trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, từ đầu tháng 11 đến nay, nhiều khu vực ở Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc.
Thường xuyên chìm trong bầu không khí trắng đục mịt mù của sương và khói bụi.
Cùng thời điểm này, IQAir, ứng dụng theo dõi chất lượng không khí trên toàn thế giới.
Xếp thủ đô Hà Nội ô nhiễm không khí đứng đầu thế giới với chỉ số IQI trung bình 200 đơn vị.
Việc ô nhiễm không khí ở mức báo động đã và đang gây ảnh hưởng tới việc sinh hoạt hàng ngày cũng như sức khỏe của người dân thủ đô.
Thưa quý vị, mặc dù dịch Covid-19 đã không còn căng thẳng nữa.
Nhưng thời gian gần đây, chiếc khẩu trang này là vật bất ly thân của nhiều người dân tại Hà Nội khi đi ra khỏi nhà.
Chúng ta có thể thấy bầu trời Hà Nội luôn trong trạng thái có sương mù mặc dù đã gần tới trưa.
Chất lượng không khí ở thủ đô Hà Nội thời gian gần đây được đánh giá ở mức báo động.
Giờ trưa, bầu không khí này hoàn toàn không phải sương mù mà là bụi.
Nhiều ngày gần đây, người dân Hà Nội không thấy rõ mặt trời, dù trời có nắng lên hay mưa xuống.
Chỉ cần 1-2 ngày sau, thành phố lại trở về với một lớp bụi bao phủ.
Không chỉ bụi ở ngoài.
Với những gia đình có nhà ở mặt đường thì dù không muốn cũng phải sống chung với bụi.
Việc sống chung với không khí khói bụi đã ảnh hưởng tới sức khỏe của nhiều người, đặc biệt là người cao tuổi.
Cho nên là người nó khó chịu, không khí thì nó không tốt.
Nhà cô ở thì cái khu đấy là khu trường học nhiều, cho nên là ô tô đi lại cũng nhiều, cho nên là cũng bụi.
Thời tiết giao mùa như thế này thì cái lượng bệnh nhân tăng lên khoảng độ 20%.
Tỷ lệ ô nhiễm nó tăng lên thì nó cũng sẽ làm cho ảnh hưởng đầu tiên đến hệ hô hấp.
Làm cho suy giảm cái đề kháng của hệ miễn dịch của đường hô hấp.
Theo các chuyên gia, ô nhiễm không khí.
Là tác nhân làm gia tăng các bệnh về đường hô hấp, đặc biệt như viêm mũi dị ứng, bệnh xoang, bệnh viêm phế quản.
Ngoài ra, đây còn là môi trường khiến cho virus phát triển, dịch bệnh dễ lây lan.
Không khí bị ô nhiễm như phổi mình là sẽ thông trực tiếp với môi trường bên ngoài vì thông qua cái đường thở này.
Cho nên khi hít vào và nhất là những mà gặp chuyển mùa như lạnh đột ngột mà cơ thể chưa thích nghi.
Thì cái hệ miễn dịch của mình rất dễ bị nhạy cảm, cho nó có thể nó phản ứng bằng cách viêm.
Xuất hiện phản xạ ho và nhiễm thêm nhiễm trùng thì bệnh sẽ nguy cơ nặng hơn.
Hoặc là những người mà bệnh dễ bị nhạy cảm ấy, như là hen phế quản hay bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì nguy cơ bệnh sẽ nặng hơn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo, trong những ngày có cảnh báo về ô nhiễm không khí.
Những đối tượng như trẻ em, phụ nữ có thai, người lớn tuổi, người mắc bệnh mãn tính.
Nên hạn chế ra đường hay tham gia các hoạt động ngoài trời.
Ngoài ra cần sử dụng khẩu trang, uống đủ nước và bổ sung rau xanh vào chế độ ăn uống để tăng cường sức đề kháng.